Liên quan đến thông tin các cơ quan báo chí phản ánh về việc tỉnh Quảng Nam đầu tư mua hệ thống xét nghiệm.
Rian PCR để xét nghiệm virus SARS-CoV-2 với giá hơn 7 tỷ đồng. Lãnh đạo tỉnh này đã có văn bản yêu cầu.
Các sở y tế và sở tài chính báo cáo cụ thể.
Theo kế hoạch, sau ngày 3 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ tổ chức cuộc họp để nghe các cơ quan liên quan.
Báo cáo cụ thể về việc mua sắm hệ thống máy xét nghiệm real time PCR tự động.
Trường hợp cần thiết, thanh tra tỉnh sẽ thực hiện thanh tra toàn bộ việc mua sắm này.
Qua đó nếu có sai phạm sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó vào ngày 24 tháng 3, tỉnh Quảng Nam đã có quyết định phân bổ dự toán ngân sách nhà nước.
Và phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu mua sắm hệ thống máy xét nghiệm với số tiền 7,56 tỷ đồng.